Tại Hưng Yên, phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh cũng vừa bắt giữ hai phương tiện đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng thuộc địa phận xã Phú Thịnh, huyện Kim Động và xã Chí Tân, huyện Khoái Châu.
Các tàu hút cát trái phép bị phát hiện mang số hiệu NB 2582 do Bùi Văn Du sinh năm 1992, xã Thượng Hòa, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Tàu hút không biển kiểm soát do Lê Văn Tiến, sinh năm 1979 ở xã Tân Châu, huyện Khoái Châu điều khiển.
Tại thời điểm bị phát hiện, cả hai phương tiện đang sử dụng máy bơm hút cát từ lòng sông Hồng lên khoang chứa của tàu.
Khi bị bắt giữ, chủ phương tiện không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Người điều khiển phương tiện không xuất trình được giấy tờ chứng nhận khả năng chuyên môn.
Phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký sử dụng giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của phương tiện hết hiệu lực.
Phòng Cảnh sát Đường thủy tỉnh Hưng Yên đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ phương tiện, lập hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.